Thưa quý vị, ngay trong chiều nay ngày 7 tháng 5, Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết.
Vừa tổ chức mật phục trên khu vực biên giới thuộc địa bàn thành phố Châu Đốc.
Đã phát hiện và bắt giữ 4.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu do các đối tượng đai vác bỏ lại để thoát thân.
Trước đó vào khoảng 2 giờ sáng cùng ngày, tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang tổ chức mật phục.
Tại khu vực thuộc mương Thốt Nốt, khóm Vĩnh Chánh 3, phường Vĩnh Khương, thành phố Châu Đốc.
Phát hiện một nhóm đối tượng đang đai vác các bọc ni lông màu đen từ hướng biên giới Campuchia về Việt Nam.
Nghi vấn là hàng hóa nhập lậu. Phát hiện lực lượng chức năng, lợi dụng đêm tối, các đối tượng chia thành nhiều hướng.
Để cất giấu hàng hóa rồi tẩu thoát. Kiểm tra khu vực xung quanh, tổ công tác còn phát hiện nhiều bọc ni lông màu đen.
Các đối tượng bỏ lại, bên trong có chứa 4.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Tổ công tác đã bàn giao vụ việc cho công an thành phố Châu Đốc để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.